Sau nhiều lần làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn Hồ Tràm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chấp thuận vị trí xây dựng sân bay chuyên dùng.
Tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo dự án của công ty trách nhiệm hữu hạn Hồ Tràm, diện tích dự án khoảng 244,33 ha.
Trong đó có 47,55 ha thuộc địa phận xã Lộc An và 196,78 ha thuộc xã Láng Giải, huyện Đất Đỏ.
Mục đích của dự án là triển khai xây dựng một sân bay chuyên dụng phục vụ các chuyến bay thuê chuyến.
Để đưa khách đến khu phức hợp Hồ Tràm, đồng thời sẵn sàng hỗ trợ để các cơ quan hữu quan.
Và chính quyền sử dụng sân bay cho các mục đích quốc phòng, cứu hộ cứu nạn.
Sau khi tiến hành thảo luận chi tiết, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Sẽ làm văn bản xin ý kiến Ban Thường vụ Tỉnh ủy chấp thuận để Hồ Tràm triển khai dự án.
Tại vị trí mà công ty đã khảo sát.